Thế nhưng có tới gần 70% trẻ em Việt Nam hiện đang thiếu vi chất này.
Thiếu kẽm chính là một trong những nguyên nhân gây biếng ăn, thấp còi, suy dinh dưỡng ở trẻ nhỏ.
Dù đã 8 tuổi và ăn uống tốt, thế nhưng em Đoàn Thành Phát vẫn gầy hơn bạn bè cùng trang lứa và da xanh.
Thăm khám tại Viện Dinh dưỡng Quốc gia, em được chẩn đoán thiếu kẽm.
Lúc này gia đình em mới biết rằng cho con ăn nhiều, ăn no nhưng không hẳn là đã ăn đủ chất.
Theo các chuyên gia, kẽm là một vi chất vô cùng quan trọng tham gia trực tiếp vào quá trình phát triển của trẻ.
Giúp tăng cường miễn dịch, tham gia vào hệ thống cấu trúc của não và hệ dẫn truyền thần kinh.
Giúp trẻ có trí nhớ tốt hơn.
Kẽm còn giúp kích thích vị giác của trẻ để trẻ không biếng ăn, từ đó cải thiện chiều cao, cân nặng của trẻ.
Thế nhưng theo thống kê hiện nay, tỷ lệ thiếu vi chất kẽm ở nước ta là 69,4% trên cả nước.
Một số những cái biểu hiện thiếu kẽm thì gồm có là chậm lớn, rụng tóc, tiêu chảy, giảm miễn dịch, dễ bị các cái bệnh nhiễm trùng.
Hay là với trẻ em lớn hơn thì chậm quá trình dậy thì, làm cái cơ thể, cái bộ phận sinh dục thì chậm trưởng thành.
Cũng như là khi trở thành người lớn thì dễ bị bất lực ở nam giới.
Nguyên nhân của thiếu kẽm do chính từ bữa ăn hàng ngày của trẻ, các cha mẹ cần thay đổi quan niệm về việc cho trẻ ăn.
Không phải chỉ cho trẻ ăn nhiều, ăn no, đủ về số lượng nhưng cũng cần đủ cả về chất lượng.
Ở trên thị trường hiện nay có hạt nêm tăng cường kẽm, có các loại bánh quy có tăng cường kẽm.
Hay là các loại bánh mì mà sản xuất từ bột mì tăng cường kẽm thì các bà mẹ nên thay đổi thói quen tiêu dùng.
Sử dụng, tìm mua sử dụng các cái thực phẩm tăng cường vi chất dinh dưỡng và có tăng cường kẽm.
Thay vì là sử dụng các sản phẩm bình thường, đa dạng hóa bữa ăn, sử dụng các cái thực phẩm giàu sắt kẽm như là hàu, sò, tôm, cua biển.
Hay là các loại thịt đỏ như thịt bò, nuôi con bằng sữa mẹ cũng là những cái giải pháp có thể hỗ trợ vào cái việc dự phòng thiếu kẽm.
Việc cung cấp cho trẻ đầy đủ các vi chất sẽ không chỉ giúp trẻ được phát triển mạnh khỏe mà còn giúp cải thiện nâng cao chất lượng dân số.